Với ý nghĩa chia sẻ yêu thương, tiếp thêm động lực cho những hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em khuyết tật tại các trung tâm bảo trợ.
Tại tỉnh Bắc Giang, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đã tổ chức chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội Tổng hợp tỉnh Bắc Giang.
Trung tâm Bảo trợ xã hội tổng hợp tỉnh Bắc Giang hiện đang nuôi dưỡng, chăm sóc, dạy nghề.
và phục hồi chức năng cho gần 200 đối tượng là người khuyết tật, người cao tuổi.
Trẻ em mồ côi bị bỏ rơi và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như tổ chức bữa ăn trưa.
Cải thiện cho các đối tượng được nuôi dưỡng và cán bộ nhân viên tại trung tâm.
Khám chuyên khoa tim mạch và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 100 đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt.
Trao tặng các trang thiết bị cho người được nuôi dưỡng tại cơ sở gồm 20 giường inox, 3 tủ cấp đông và tiền mặt.
Đây là những cái mảnh đời thua thiệt.
Trong cuộc sống chúng ta có điều kiện, chúng ta đóng góp, chúng ta chia sẻ.
Để với một mục tiêu đất nước chúng ta có cuộc sống hạnh phúc và mọi người đều được hạnh phúc.
Và thực hiện đúng cái mục tiêu thiên niên kỷ là không để ai bị bỏ rớt lại phía sau.
Đây là lần thứ 13 Bệnh viện Tim Hà Nội đồng hành với cả Ủy ban các vấn đề xã hội trong chương trình Chủ nhật yêu thương.
Mặc dù đã được rất quan tâm của chính phủ, của tỉnh.
Nhưng mà đời sống của.
Các cán bộ ở đây có rất nhiều khó khăn.
Qua việc khám sàng lọc thì chúng tôi đã có những cái đóng góp nhỏ bé của mình về cơ sở vật chất.
Để làm sao mà mong muốn các cái đời sống hàng ngày của các cán bộ ở đây được tốt hơn.
Và đặc biệt là chúng tôi phát hiện ra được 3 trường hợp bị tim bẩm sinh.
Và chúng tôi sẽ tìm các nguồn tài trợ để phẫu thuật sửa chữa cho các cháu.
Bắt đầu từ năm 2017, những năm qua, chương trình Ngày Chủ nhật yêu thương.
đã góp phần cho các đối tượng
chúng tôi đã góp phần chia sẻ tình cảm yêu thương của cộng đồng
Đến những người được nuôi dưỡng tại các trung tâm bảo trợ xã hội trên cả nước.
Tiếp thêm động lực để họ vượt qua những khó khăn của bản thân, vươn lên hòa nhập với xã hội.